Vào sáng ngày hôm nay, tại phiên tòa xét xử siêu lừa Nguyễn Thị Hà Thành cùng 25 đồng phạm trong vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng.
Đại diện Viện Kiểm sát đã khẳng định trách nhiệm bồi thường của các ngân hàng trong vụ án này đối với các bị hại.
Trong đó nhấn mạnh vai trò tố tụng của các ngân hàng trong vụ án này là bị hại, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành lừa đảo chiếm đoạt tài sản, không phải là người liên quan như đề nghị của đại diện các ngân hàng.
Theo Viện Kiểm sát, việc các ngân hàng đánh đồng số tiền các bị hại gửi vào sổ tiết kiệm với số tiền Hà Thành vay ngân hàng là vô căn cứ, vì đó rõ ràng là hai nguồn tiền khác nhau.
Bị cáo Thành làm mất tiền là mất tiền của ngân hàng, không phải làm mất tiền của chủ sở hữu sổ tiết kiệm.
Về các khoản vay của Thành, theo các ngân hàng đều có tài sản đảm bảo là các sổ tiết kiệm Hà Thành đồng sở hữu.
Song viện kiểm sát cho rằng bản chất các chủ sổ tiết kiệm đều không biết và không đồng ý.
Cầm cố các sổ tiết kiệm này. Các sổ tiết kiệm này không thể coi là tài sản đảm bảo hợp pháp.
Mặt khác, việc Việt Á Banh tự ý tất toán các sổ tiết kiệm này là không có căn cứ.
Từ tháng 12 năm 2019, cơ quan điều tra đã có văn bản yêu cầu các ngân hàng không được tự ý tất toán các khoản tiền liên quan vụ án hình sự mà cơ quan điều tra đang thụ lý giải quyết.
Trước đó, trong phiên xét xử ngày 16 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị phạt Nguyễn Thị Hà Thành án chung thân.
Cựu cán bộ ngân hàng NCB.
Việt Á Banh và PV Combin từ 30 tháng tù treo đến 18 năm tù.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh An Giang và Kiên Giang đã đồng loạt kiểm tra chấp hành pháp luật của các cơ sở kinh doanh thuộc công ty cổ phần kinh doanh F88, công ty F88 trên địa bàn hai tỉnh này.
Tại An Giang, lực lượng công an đã đồng loạt kiểm tra 20 cơ sở kinh doanh của công ty F88 mở tại 11 huyện, thị xã, thành phố.
Còn tỉnh Kiên Giang, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra 4 địa điểm kinh doanh của công ty F88 trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Theo đó, thì lực lượng công an thực hiện kiểm tra hành chính như việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định của chính phủ đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện và hoạt động thực tế của cơ sở.
Qua kiểm tra, công an các địa phương lập biên bản kiểm tra, ghi nhận các hành vi vi phạm nếu có và biên bản tạm giữ các giấy tờ, tài liệu, dữ liệu, lưu trữ có liên quan để tiếp tục điều tra xác minh.
Làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua gần một tuần nghị án, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm tuyên phạt 5 bị cáo gồm Nguyễn Tấn Thành, Huỳnh Quốc Chiến, Nguyễn Thanh Điền, Nguyễn Hữu Hải, Lương Lâm Tuấn Kiệt, cùng trú tại tỉnh Kiên Giang tổng cộng 73 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do Điền có mâu thuẫn từ trước đó với Đặng Thiện Chiến nên vào tối ngày 5 tháng 12 năm 2021.
Nhóm 5 bị cáo đã chuẩn bị hung khí là dao tự chế đến trước công viên Văn hóa An Hòa, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Và tại đây, Thành đã dùng dao tự chế chém vào tay phải của Đặng Thiện Chiến gây thương tích 17%.
Sau đó Thành tiếp tục cầm dao chém anh Huỳnh Thanh Tây gây thương tích 84%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo mỗi người từ 12 đến 17 năm tù.
Thưa quý vị, Ngày hội tư vấn tuyển sinh năm 2023 đã được diễn ra tại.
Đại học Bách khoa Hà Nội với gần 250 gian tư vấn của hơn 100 đơn vị giáo dục tham dự.
Đây được xem là ngày hội quy mô nhất từ trước tới nay trong chuỗi tư vấn tuyển sinh hướng nghiệp.
Gian tư vấn của các trường đại học đã giúp thầy cô và học sinh có cái nhìn tổng quan.
Về sự đa dạng của các bậc học, ngành học, môi trường đào tạo của từng trường.
Băn khoăn về công tác tuyển sinh của trường mình đăng ký nguyện vọng.
Em Nguyễn Thị Ánh Nguyệt từ Hưng Yên xuống Hà Nội từ 5 giờ sáng.
Để tham gia ngày hội tư vấn tuyển sinh.
Nguyện vọng 1 của em sẽ là trường Đại học Thương mại.
Nguyện vọng 2 sẽ là học viện ngân hàng, nhưng mà về cuối ngành thì đều là kinh tế.
Thế nên là em sẽ chọn mấy trường chuyên về kinh tế hơn.
Ngày hôm nay đến ở đây thì em nghe được anh chị tư vấn về cách phương thức xét tuyển.
Rồi các chỉ tiêu xét tuyển của năm nay và tư vấn là bọn em nên học chương trình gì phù hợp với bọn em.
Các thông tin về phương thức tuyển sinh.
Chỉ tiêu tuyển sinh thì chúng tôi đã công bố trong đề án tuyển sinh rồi.
Và hôm nay thì là rất nhiều em đến đây và chúng tôi tư vấn cho các em là các em có những cái phương thức nào.
Và các em sử dụng các phương thức đấy ra làm sao cho nó hiệu quả.
Cũng như là cách thức mà các em đăng ký xét tuyển trước ở trường như thế nào.
Thì hôm nay rất là đông và chúng tôi rất là tin tưởng vào cái kỳ tuyển sinh năm 2023.
Ngày hội tư vấn tuyển sinh năm nay, các em học sinh được nghe tư vấn trực tiếp từ đội ngũ 13 chuyên gia.
Đến từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an.
Các đơn vị đào tạo ở miền Bắc.
Ban tư vấn cũng cung cấp những thông tin mới nhất, chính xác nhất về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2023.
Tư vấn về việc lựa chọn phương thức tuyển sinh, lựa chọn ngành, chọn trường, định hướng công việc khi ra trường.
Trường thì có mối liên kết nằm trong khuôn viên của Viện Hàn lâm và có cái mạng lưới doanh nghiệp của Việt Nam.
Và phía Pháp nữa thì phòng công tác sinh viên cũng như phòng hợp tác quốc tế đối nội và đối ngoại của nhà trường.
Sẽ kết nối cho các em để các em có thể là tìm được cái việc làm sau khi tốt nghiệp.
Chúng tôi năm nay có thay đổi là những năm trước thì chỉ tuyển sinh vào ngành, sau đó thì mới xét tuyển vào trường chất lượng cao.
Nhưng năm nay thì tất cả các chương trình chất lượng cao, kể cả chương trình chất lượng cao theo thông tư 23 truyền thống.
Và cả chương trình chất lượng cao theo định hướng nghề nghiệp thì chúng tôi đều có cái mã xét tuyển riêng.
Và các em thí sinh là hoàn toàn có thể đăng ký trực tiếp theo cái mã xét tuyển riêng đó.
Trong ngày hội tuyển sinh năm 2023.
Đại diện cho khối ngành công an tham gia tư vấn tuyển sinh có trường Đại học Phòng cháy và Chữa cháy.
Ngoài những điểm mới và chỉ tiêu, độ tuổi, trường Đại học Phòng cháy và Chữa cháy.
Có thêm điểm mới trong công tác tuyển sinh hệ dân sự.
Đây là trường duy nhất được Bộ Công an giao cái chỉ tiêu đào tạo về dân sự.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng đẩy mạnh tuyên truyền về hai cái lĩnh vực đào tạo chủ yếu.
Đó là đào tạo nhân lực cho ngành công an và đào tạo nhân lực cho xã hội, đặc biệt.
Đối với ngành công an thì năm nay chỉ tiêu của chúng tôi cũng được tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm nay dự kiến sẽ đẩy nhanh tiến độ chấm thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông để công bố điểm thi từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 7.
Nhằm giúp thí sinh kịp thời điều chỉnh nguyện vọng, đăng ký xét tuyển trên hệ thống của Bộ.
Kính thưa quý vị, vụ 4 tiếp viên Vietnam Airlines bị tạm giữ do vận chuyển trái phép.
Hơn 11 kg ma túy cho thấy tình hình vận chuyển chất cấm qua đường hàng không đang diễn biến phức tạp.
Qua vụ việc, Hải quan Tp Hcm đã đưa ra lời cảnh tỉnh phải hết sức cảnh giác khi vận chuyển hàng hóa.
Cục Hải quan tp hcm cho biết khi làm thủ tục cho hành lý của khách và phi hành đoàn nhập cảnh.
Trên chuyến bay số hiệu VN10 của hãng hàng không Vietnam Airlines từ Pháp về Việt Nam.
Kiểm tra qua máy soi chiếu bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội thủ tục hành lý nhập khẩu.
Chi cục Hải quan sân bay Tân Sơn Nhất đã phát hiện nghi vấn hành lý của bốn tiếp viên hàng không.
Kết quả kiểm tra tổng cộng thu hơn 11 kg ma túy.
Trong đó có 8.400 gram viên nén màu xám và 3.080 gram chất bột màu trắng.
Các đối tượng cất giấu ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng.
Tiến hành lấy mẫu thử nhanh bằng vali thuốc thử.
Kết quả phát hiện trong hành lý của bốn tiếp viên có thuốc lắc và metafetamin.
Theo Phó Cục trưởng Cục Hải quan tp hcm Nguyễn Hữu Nghiệp.
Trước đây, cơ quan hải quan cũng từng phát hiện vi phạm của các tiếp viên hàng không.
Về việc xách tay hàng hóa vi phạm.
Nhưng đây là lần đầu tiên phát hiện vi phạm về vận chuyển hàng cấm.
Chúng tôi muốn gửi đến cái lời cảnh tỉnh đến các đối tượng.
Mà muốn lợi dụng cái sự tạo thuận lợi để mà mang vác hoặc là vận chuyển hoặc là buôn bán các chất cấm.
Phải lưu ý và ngưng ngay cái hoạt động của mình.
Bởi vì lực lượng hải quan chúng tôi cũng có đầy đủ cái thông tin.
Cũng phối hợp với đầy đủ các lực lượng.
Và chúng tôi cũng đầy đủ cái hệ thống máy soi chiếu.
Để chúng tôi có thể kiểm tra, kiểm soát và quản lý chặt chẽ cái hàng hóa.
Cục Hải quan tp hcm xác định đây là nhóm đối tượng mới.
Có công việc ổn định, có nhận thức pháp luật.
Thế nên việc quản lý sàng lọc phân loại hoàn toàn không đơn giản.
Hiện nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tiếp tục phối hợp cùng đội kiểm soát ma túy.
Cục Hải quan tp hcm, đội kiểm soát chống buôn lậu ma túy khu vực miền Nam.
Cục điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phòng 7, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và phòng cảnh.
Sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Hcm tiếp tục thực hiện các bước nghiệp vụ tiếp theo. Có thể nói đây là một cái từ một cái nhận định đối với lại cái đối tượng tương đối là mới cho đến cái việc mà phối hợp rất nhịp nhàng giữa các cái đơn vị có.
Liên quan để đưa đến cái kết quả như thế này thì cũng mong là các báo đài chúng ta đưa tin một cách chính xác và đầy đủ, vì là có quá trình thực hiện cái công tác nghiệp vụ là có nhiều bên tham gia, và Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh và Chi cục Hải quan sân bay là đơn vị gọi là qua sàng lọc, nghiên cứu, thông tin và chủ trì để mà xử lý cái vụ việc này. chủ trì, Liên quan đến vụ việc, đại diện Vietnam Airlines cho biết.
Hãng đang phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để điều tra làm rõ.
Xử lý đúng người, đúng hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
và nội quy lao động của đơn vị.
Cục Hải quan thành phố đã chỉ đạo các đơn vị đội kiểm soát ma túy.
Và Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát đối với hành lý của hành khách xuất nhập cảnh.
Hàng loạt các vụ đánh bạc núp bóng.
Dưới hình thức các câu lạc bộ thể thao Brigger and Poker.
Bị công an tp Hcm triệt phá thời gian qua.
Nhưng hình thức này vẫn tiếp tục lan lõi hoạt động.
Điều này khiến cho nhiều người lo ngại nếu không có giải pháp quản lý hiệu quả.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phải đối mặt với nguy cơ phát sinh tệ nạn đánh bạc trá hình.
Như từng xảy ra với loại hình game bắn cá gây nhiều bức xúc trong dư luận.
Theo luật sư, câu lạc bộ thể dục thể thao cơ sở là tổ chức phi lợi nhuận.
Không có mã số thuế, không được phép kinh doanh dịch vụ.
Không được phép thu tiền, trừ tiền tài trợ theo quy định pháp luật.
Và không được phép ra thưởng cho các đối tượng tham gia bằng tiền mặt dưới mọi hình thức.
Do đó, các hoạt động tổ chức giải đấu mang tính thắng thua này đều vi phạm pháp luật.
Nếu như câu lạc bộ đã có giấy phép thành lập rồi.
Nhưng tổ chức các giải đấu mà nó không được thông báo.
Không được tổ chức theo đúng quy định.
Thì mình có thể bị xử lý theo Nghị định 46 năm 2019 của Chính phủ.
Với cái mức phạt lên đến là 10 triệu đồng.
Và có thể buộc cái đơn vị tổ chức phải nộp lại toàn bộ số lợi.
Mà họ thu được từ cái hành vi là tổ chức cái giải thi đấu không có được xin phép.
Đối với lại hình thức xử lý những cái hành vi mà lợi dụng thể thao để trá hình cờ bạc.
Thì đối với nghị định điều 28 Nghị định 144 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã có mức xử phạt về hành chánh là từ 200.000 đồng đến 20 triệu đồng.
Còn Bộ luật Hình sự năm.
2015 sửa đổi bổ sung 2017 đã có mức phạt tù lên điều 321 của Bộ luật Hình sự.
Thì đã có mức phạt tù là cao nhất là lên đến 7 năm tù giam.
Vừa qua, đoàn liên ngành phường Thảo Điền phối hợp với công an thành phố Thủ Đức.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bất ngờ kiểm tra một cơ sở có dấu hiệu tổ chức cờ bạc và hình thức chơi bài poker.
Đoàn liên ngành đã lập biên bản với tổng số tiền phạt.
Và các nội dung sai quy định từ 20 đến 35 triệu đồng.
Với mức phạt như vậy thì tôi cho rằng.
Thực tế là sẽ chưa đủ sức răn đe.
Bởi vì theo thông tin báo chí cũng như là thông tin tôi được biết.
Thì cái mức phí và những cái khoản lợi mà bên tổ chức những cái buổi chơi poker.
Bản chất là cờ bạc núp bóng dưới dạng là thi đấu thể thao.
Nó khá là cao và với cái mức phạt như vậy thì nó chưa đảm bảo.
Để họ nhận thấy rằng cái việc mình tổ chức những cái trò chơi như vậy.
Sẽ không mang lại cái lợi ích kinh tế.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm có văn bản kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố.
Yêu cầu chủ tịch ubnd các quận huyện.
Chỉ đạo tạm ngừng cấp phép và công nhận câu lạc bộ về loại hình bridge và poker.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, vấn đề cốt lõi vẫn là cần có cơ chế quản lý cụ thể để tránh biến tướng.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra tình hình hoạt động của các cơ sở kinh doanh này.
Quan điểm của mình thì nó là một cái hoạt động thuần túy về thể thao hoặc là những cái hoạt động giải trí.
Thì ok, chúng ta hoàn toàn có thể gọi là tạo điều kiện.
Tuy nhiên, nếu có những cái sự biến tướng thì chắc chắn đó là cái điều mà vi phạm pháp luật.
Thì chắc chắn chúng ta không thể khuyến khích được.
Vậy thì nó không phải câu chuyện là nên hay không nên, cấm hay không cấm.
Mà quản lý như thế nào, tạo ra những cái cơ chế cho nó phù hợp.
Và đồng thời trong cái quá trình hoạt động phải thường xuyên có sự kiểm tra giám sát một cách chặt chẽ.
Để đưa nó vào đúng cái mục đích, cái khuôn khổ và cái mục tiêu mà cơ quan nhà nước mong muốn.
Theo Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm, hiện nay không cấp phép cho bất cứ câu lạc bộ poker nào ở Tp Hcm.
Tổ chức các giải đấu poker. Đặc biệt các câu lạc bộ này không được phép thu tiền, tổ chức các giải đấu ăn tiền.
Hoặc trao giải bằng tiền dưới mọi hình thức.
Do vậy cần có giải pháp quản lý và xứ phạt nghiêm minh để tránh những tệ nạn biến tướng.
Nhằm giảm tình trạng ùn tắc tại các trung tâm kiểm định tại tp hcm, ngày 20 tháng 3.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Đã làm việc với Cục Đăng kiểm Việt Nam về việc bổ sung 10 nhân sự thuộc lực lượng quân đội.
Để tăng cường cho trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố.
Hiện trên địa bàn thành phố chỉ còn 10 trên 19 trung tâm đăng kiểm hoạt động với 23 dây chuyền.
Công suất kiểm định 1.380 xe mỗi ngày, bằng 43% so với trước.
Do đó, với việc được bổ sung thêm nhân sự từ quân đội, tp Hcm sẽ mở lại ba dây chuyền kiểm định.
Qua đó có thể giúp nâng công suất, đáp ứng được thêm 180 xe đăng kiểm mỗi ngày, qua đó góp phần giảm tải.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn như hiện nay.
Bên cạnh đó, Cục Đăng kiểm Việt Nam cũng tiếp tục đề xuất xe 9 chỗ không kinh doanh vận tải.
Được sản xuất dưới 7 năm sẽ được miễn đăng kiểm lần đầu và tăng chu kỳ đăng kiểm.
Đối với xe gia đình lên 6 tháng. Trong đó kiểm định chu kỳ đầu được kéo dài 36 tháng thay vì 30 tháng.
Như quy định hiện hành và chu kỳ kiểm định định kỳ là 24 tháng thay vì 18 tháng như quy định hiện nay.
Còn xe sản xuất trên 7 năm đến 15 năm có chu kỳ kiểm định định kỳ là 12 tháng.
Xe trên 15 năm, chu kỳ kiểm định định kỳ 6 tháng.
Trước đây, chu kỳ này chỉ tính các xe sản xuất từ trên 7 năm đến 12 năm và trên 12 năm.
Để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của người dân dịp lễ ngày 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Ngành đường sắt sẽ tổ chức tăng cường chạy hơn 50 đoàn tàu trên các tuyến.
Đặc biệt là đến các tỉnh có lượng khách du lịch đông trong kỳ nghỉ lễ.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 năm nay, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tăng cường chạy thêm 52 đoàn tàu.
Trên các tuyến từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Trong đó tại ga Sài Gòn, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy thêm 28 đoàn tàu.
Từ Sài Gòn đi các địa phương như Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Diêu Trì, Quy Nhơn, Nha Trang, Phan Thiết và ngược lại.
Còn tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ chạy thêm các tàu SM11, SM12.
Tương tự khu vực phía Bắc, tổ chức chạy thêm 22 đoàn tàu trên các tuyến.
Từ Hà Nội đi Vinh, Đà Nẵng, Thanh Hóa, Đồng Hới, Hải Phòng, Lào Cai và ngược lại.
Năm, ngành đường sắt vẫn áp dụng chương trình giảm từ 5% giá vé đối với hành khách mua vé khứ hồi lượt về.
Đồng thời duy trì áp dụng chính sách giảm giá đối với các đối tượng chính sách xã hội, mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi, học sinh, sinh viên.
Trong hôm nay ngày 20 tháng 3.
Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cùng Hội Sân khấu thành phố chính thức tổ chức lễ tưởng niệm nghệ sĩ nhân dân Diệp Lang.
Ông ra đi, song đã để lại di sản không chỉ trong kỹ thuật biểu diễn, kỹ năng đạo diễn.
Mà còn truyền cảm hứng về hình mẫu người quản lý văn hóa tài ba đạo đức.
Nghệ sĩ nhân dân Diệp Lang tên thật là Dương Công Thuấn, sinh năm 1941 tại tỉnh Đồng Tháp.
Từ 8 tuổi, ông đã theo cha là thầy đờn Ba Diệp tham gia các đoàn hát.

1975, ông.
Tham gia các đoàn cải lương Sài Gòn 2, đoàn 284, Văn công Thành phố Hồ Chí Minh, nhà hát cải lương Trần Hữu Trang.
Từng biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ ở các vùng chiến sự ác liệt trong các cuộc chiến tranh biên giới.
Đặc biệt với vai trò đạo diễn và quản lý ở các đơn vị.
Nghệ sĩ nhân dân Diệp Lan đã đóng góp rất lớn cho sự thành công về mặt nghệ thuật của các vở diễn kinh điển.
Như vở Tìm lại cuộc đời, Tiếng hò sông Hậu đời cô Lựu.
Trong các tác phẩm đó, những vai diễn của ông tạo dựng hình mẫu kép lão kép độc trên sân khấu cải lương.
Có thể kể đến vai Hội đồng Dư trong vở Tiếng Hò Sông Hậu.
Vai Hội đồng Thăng trong vở Đời Cô Lụ.
Vai ông Phủ Trần trong vở Lan và Điệp.
Vai ba cô Nguyệt trong vở Tô Ánh Nguyệt.
Hay vai ba cô The trong vở Nửa đời hương phấn.
Từ sàn tập cho đến những đêm biểu diễn.
Tôi may mắn được bác chỉ dạy rất nhiều về tâm lý, về lời thoại, về cách diễn xuất.
Và tôi nhớ nhất là.
Bác có từng dặn tôi một điều là.
Con diễn làm sao mà cái chỗ nào cảm động nhất hãy để khán giả khóc.
Bác đối với tôi là một người thầy.
Gần như là một người cha trong sàn diễn.
Ở Bác thì không riêng tôi đâu.
Mà nhiều người học ở Bác rất nhiều về đạo đức nghề nghiệp, về cuộc sống.
Ghi nhận những cống hiến to lớn cho bộ môn nghệ thuật cải lương.
Đệ nhất kép lão Diệp Lan.
đã được nhà nước phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú vào năm một nghìn chín trăm chín mươi
Và danh hiệu nghệ sĩ nhân dân vào năm hai nghìn.
Ông cũng được trao tặng huy chương vì sự nghiệp sân khấu vào năm 2000.
Lại có thêm một vụ nhập lậu ngà voi từ châu Phi về tại cảng Nam Hải Đình Vũ, thành phố Hải Phòng.
Đã bị Tri cục Hải quan cửa khẩu Cảng Hải Phòng, khu vực 2 chủ trì.
Phối hợp với đội kiểm soát hải quan, Cục Hải quan Hải Phòng, Công an thành phố Hải Phòng triệt phá.
Theo Cục Hải quan Hải Phòng, đây là vụ bắt giữ ngà voi lớn nhất tại cảng Hải Phòng từ trước đến nay.
Theo đó, lô hàng này xuất phát từ Angola, được truyền tải tại Singapore nhằm che giấu tuyến đường vận chuyển.
Mô tả tên hàng hóa bằng ngôn ngữ không phổ thông và sử dụng thông tin người nhận hàng không chính xác.
Đây là thủ đoạn mới hết sức tinh vi nhằm trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan hải quan.
Ngay khi hàng hóa được xếp dỡ xuống cảng, Cục Hải quan Hải Phòng đã chỉ đạo các đơn vị tiến hành giám sát trọng điểm.
Kiểm tra hàng hóa bằng máy soi container và tiến hành kiểm tra thủ công toàn bộ lô hàng.
Kết quả khám xét phát hiện trong một container chứa rất nhiều gà voi thuộc phụ lục 1 của Công ước CITES.
Nằm trong danh mục hàng hóa cấm nhập khẩu, vi phạm quy định tại Nghị định số 69/2018 NDCP ngày 15 tháng 5 năm 2018 của Chính phủ.
Theo lực lượng hải quan, hiện ngà voi được thu giữ lên đến nhiều tấn, nhiều chiếc ngà nặng tới hàng chục kg.
Vụ việc cho thấy sự chủ động, hiệu quả trong công tác nghiên cứu.
Thu thập thông tin.
Nắm bắt địa bàn quản lý, xác định lô hàng trọng điểm của lực lượng chức năng đã ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm của các đối tượng.
Đồng thời, sự việc có tính răn đe hiệu quả đối với các đối tượng khác đang có ý định buôn bán, vận chuyển hàng hóa trái phép thuộc danh mục CITES về Việt Nam nhằm thu lợi bất chính.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra phát hiện một vụ vận chuyển hơn 3 tạ pháo từ tỉnh Gia Lai đi tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Đây là số pháo được phát hiện lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đắk Lắk. Chiều.
Ngày 19 tháng 3, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông trên đường Hồ Chí Minh.
Thì phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 37A 80969 đang lưu thông theo hướng Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tài xế điều khiển xe là Phan Văn Tân.
Chở theo Bùi Văn Thế cùng chú tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra trên xe, tổ công tác phát hiện có 27 thùng các tông mang nhãn hiệu sữa Vinamilk Ông Thọ.
Tiếp tục kiểm tra các thùng sữa này, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện một số lượng rất lớn pháo hoa nổ được ngụy trang bên trong.
Qua kiểm tra sơ bộ định tính và nồng độ.

Tuy nhiên, qua kiểm tra trong xe thì có hai đối tượng và có nhiều hàng hóa nên tổ.
Công tác chúng tôi là tiến hành là kiểm tra hàng hóa trên xe và phát hiện là 199 hộp pháo.
Đến nay, đây là vụ vận chuyển pháo lậu lớn nhất đi qua địa bàn trên tuyến đường Hồ Chí Minh mà trạm cảnh sát giao thông Krông Búk phát hiện.
Bước đầu tài xế Tân khai nhận được Thế, người đi cùng xe, thuê chở từ tỉnh Bình Dương lên Gia Lai và quay về Bình Dương với giá 7 triệu đồng tiền công.
Tân không biết bên trong những thùng sữa là pháo và toàn bộ số hàng này là của Thế.
Làm việc với cơ quan công an, Thế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và khai nhận đã đặt mua số pháo này ở thị trấn Yali, huyện Chư Pả, tỉnh Gia Lai với số tiền gần 140 triệu đồng để mang đến tỉnh Bình Dương bán kiếm lời.
Hiện tại em đang làm công nhân ở tỉnh Bình Dương và do thời gian qua đánh bạc trên không gian mạng, nợ nần nhiều quá, chủ nợ nó dí.
Em nợ khoảng tầm 1,3 tỷ, bị quá em làm liều và lên trên mạng xã hội đặt mua pháo hoa ở Gia Lai.
Mỗi hộp pháo tôi mua với giá 680.000 về Bình Dương bán.
900. Ngày 17 tôi thuê xe từ Bình Dương lên Gia Lai để áp tải hàng về.
Đến ngày 19 trên đường về thì cảnh sát giao thông vẫy lại và tôi đã bị bắt.
qua kiểm đếm có tổng cộng một trăm chín mươi chín hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng ba trăm mười tám kg
qua kiểm đếm có tổng cộng một trăm chín mươi chín hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng ba trăm mười tám kg
Và đây là số pháo hoa lớn nhất từ trước đến nay được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện đối tượng, tăng vật và phương tiện đã được Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk bàn giao cho Công an huyện Chư Mờ Ga để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chỉ đạo các tổ chức tín dụng chỉ được cung cấp các dịch vụ liên quan đến trái phiếu doanh nghiệp theo đúng giấy phép ngân hàng.
Nước cấp và theo đúng quy định của pháp luật có liên quan.
Trong đó, Ngân hàng Nhà nước quy định tổ chức tín dụng mua, bán trái phiếu doanh nghiệp.
Phải có hệ thống xếp hạng tín dụng nội bộ và chỉ được mua trái phiếu doanh nghiệp.
Khi tổ chức tín dụng có tỷ lệ nợ xấu dưới 3%.
Tổ chức tín dụng không được mua trái phiếu doanh nghiệp phát hành.
Trong đó có mục đích để cơ cấu lại các khoản nợ của doanh nghiệp.
Để tăng quy mô vốn hoạt động.
Ngoài ra, tổ chức tín dụng không được mua trái phiếu doanh nghiệp phát hành.
Trong đó có mục đích để góp vốn, mua cổ phần tại doanh nghiệp khác.
Tổ chức tín dụng không được bán trái phiếu doanh nghiệp cho công ty con.
Của chính tổ chức tín dụng đó.
Trong vòng 12 tháng sau khi bán trái phiếu doanh nghiệp chưa niêm yết.
Tổ chức tín dụng không được mua trái phiếu doanh nghiệp chưa niêm yết.
Mà tổ chức tiến dụng đã bán.
Hoặc trái phiếu doanh nghiệp chưa niêm yết được phát hành cùng lô.
Cùng đợt phát hành với trái phiếu doanh nghiệp chưa niêm yết mà tổ chức tín dụng đã bán.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn thông tin, phục vụ dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Công ty đã mở bán vé 58 đoàn tàu từ thành phố Hồ Chí Minh đi các địa phương Hà Nội, Đà Nẵng, Quảng Ngãi, Bình Định, Quy Nhơn, Nha Trang, Phan Thiết và ngược lại.
Từ Nha Trang đi Đà Nẵng và ngược lại. Trong dịp hè.
Năm 2023, công ty mở bán vé các đoàn tàu chạy hàng ngày từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội, Nha Trang, Phan Thiết.
Đồng thời, công ty áp dụng nhiều chương trình giảm giá lên đến 30% khi hành khách mua vé trước ngày đi tàu từ 20 ngày trở lên.
Mua vé tập thể từ 11 người trở lên, mua vé khứ hồi.
Ngành đường sắt vẫn duy trì các ưu đãi giảm giá lên đến 15% như giảm giá khứ hồi, mua xa ngày, tập thể và cho các đối tượng chính sách xã hội.
Trên chuyến tàu này, hành khách có thể mang xe máy đi cùng để phục vụ nhu cầu đi lại, tham quan du lịch.
Nhằm tạo điều kiện cho nhóm hành khách là gia đình, người thân hoặc các tập đoàn tập thể muốn có không gian riêng trên tàu.
Công ty thực hiện chương trình giảm giá chọn gói, chọn toa với mức giảm từ 10 đến 15.
Thời gian áp dụng từ ngày hôm nay 20 tháng 3 đến ngày
6 tháng 4. Cũng trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng.
Năm, ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm 28 đoàn tàu từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh.
Và vẫn áp dụng chương trình giảm từ 5% giá vé đối với hành khách mua vé khứ hồi lượt về.
Duy trì chính sách giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người khuyết tật, người cao tuổi, học sinh, sinh viên.
Thưa quý vị, với tôn chỉ bảo vệ diện tích rừng.
Tự nhiên là bảo vệ nguồn sinh kế không chỉ cho người đang sống hôm nay mà còn cả con cháu đời sau.
Nhiều giải pháp được chính quyền hai tỉnh Quảng Bình và Quảng Trị và người dân đặt ra cho người dân sống gần rừng.
Đặc biệt, kêu gọi các chương trình dự án cùng đồng hành hỗ trợ người dân có thu nhập từ lâm sản ngoài gỗ.
Muốn bảo vệ rừng tốt thì vấn đề sinh kế của người dân phải được đáp ứng.
Có như vậy, công tác bảo vệ rừng sẽ được tốt hơn.
Toàn tỉnh Quảng Trị có gần 3.000 hectare cây trầu.
Mỗi năm người dân sống gần rừng thu hoạch được khoảng 1.000 tấn hạt trầu khô.
Với giá bán hiện nay là 10 đồng một kg, người dân sẽ có thu nhập 10 tỷ đồng.
Đến mùa trẩu, một ngày có thể là bà con thu hái 300 đến 400 nghìn là thu nhập bằng hạt trẩu.
Thì vừa là trồng trậu là mình bảo vệ được cái rừng thì mình là không tác động là hại.
Xem hại về rừng là mình hại bằng quả thôi, là mình giữ được cái cây.
Quảng Trị có vùng nguyên liệu trầu rất tốt.
Chúng tôi đã đem một số khách hàng Ấn Độ và các khách hàng lớn khác sang xem.
Thời gian tới, chúng tôi sẽ cùng với một số đối tác mở một nhà máy sản xuất dầu trẩu ở Quảng Trị.
Ngoài trẩu, nhiều loại lâm sản ngoài gỗ đang được người dân thu hái như mây tre, măng, bồ kết, bồ hòn, dược liệu.
Nhờ có một số dự án nước ngoài giúp người dân nâng cao năng lực cũng như tìm kiếm đối tác.
Nên các sản phẩm nông sản ngoài gỗ ở Quảng Bình và Quảng Trị đã có mặt khắp mọi nơi.
Công ty Nhân Thảo một năm là.
Sản xuất đến thu mua đến 4 tấn bột kết khô.
Yên Thảo cũng đã thu mua các cái sản phẩm tre.
Và các cái sản phẩm tre này sau khi thu mua về thì chúng tôi đã gia công thêm.
Và đưa sản phẩm không những là chỉ ở thị trường ở trong nước mà còn ra thị trường ở quốc tế.
Chúng tôi đưa cái măng khô vào hỗ trợ cho bà con tạo thành một sản phẩm có thương hiệu, hỗ trợ cho họ chế biến.
Và sau đó là bao tiêu toàn bộ, thu mua toàn bộ hết và về đóng gói.
Sản phẩm chúng tôi là được đặt ở Hà Nội, ở các cái cửa hàng nông sản sạch.
Rồi ở Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng.
Người dân được khai thác lâm sản ngoài gỗ trên những cánh rừng tự nhiên.
Việc tạo ra giá trị sinh kế trên khu vực rừng tự nhiên này sẽ góp phần giảm thiểu chặt phá rừng, săn bắt tại rừng.
Qua đó sẽ bảo vệ và quản lý rừng hiệu quả hơn.
Tuy nhiên, muốn phát triển sinh kế cho người dân phải hài hòa giữa kinh nghiệm của người bản địa.
Và ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật một cách phù hợp.
Mục đích cuối cùng là nâng cao thu nhập, giảm rủi ro cho người dân, từng bước sử dụng tài nguyên thiên nhiên bền vững. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, liên quan đến việc tổ chức lấy ý kiến nhân dân.
Thảo luật đất đai sửa đổi, Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường tập trung mọi nguồn lực để tổng hợp, tiếp thu, giải trình đầy đủ.
Toàn diện, khách quan tất cả ý kiến của nhân dân, bảo đảm chất lượng và thời hạn đã nêu.
Hoàn thiện dự án luật đất đai sửa đổi trình chính phủ trước ngày 1 tháng.
Theo thống kê của Bộ Tài nguyên Môi trường, tính đến hết ngày 15 tháng 3, đã có 7.979 lượt ý kiến.
Của các tổ chức cá nhân trên cả.
Nước góp ý đối với dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Thông qua website lấy ý kiến nhân dân của Bộ, chương trình chế độ sử dụng các loại đất của dự thảo luật.
Nhận được nhiều ý kiến góp ý nhất với 1.209 ý kiến.
Nội dung góp ý nhiều nhất tập trung các chương: chế độ sử dụng các loại đất.
Quyền và nghĩa vụ của người sử dụng đất, thu hồi đất, trưng dụng đất.
Bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất, đăng ký đất đai.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản trên đất.
Căn cứ vào các ý kiến đóng góp, Bộ Tài nguyên và Môi trường sẽ tham mưu cho Chính phủ.
Tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, hoàn thiện hồ sơ dự án luật đất đai sửa đổi.
Báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội để trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 trước ngày 25 tháng 4.
Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE vừa ban hành quyết định về việc đưa cổ phiếu ABC.
Của công ty cổ phiếu chiếu xạ An Phú vào diện kiểm soát từ ngày 23 tháng 3 năm 2022.
Nguyên nhân do doanh nghiệp này lỗ.
Sau thuế liên tiếp 2 năm.
Công ty cổ phần chiếu xạ An Phú đã lỗ sau thuế liên tiếp 2 năm 2021 và năm 2022.
Với mức lỗ lần lượt là 1,59 tỷ đồng và 9 tỷ đồng.
Nguyên nhân APC lỗ 2 năm liên tiếp chủ yếu do lợi nhuận gộp trong năm.
Không đủ bù chi phí tài chính và chi phí quản lý.
Trong đó chiếm phần lớn chi phí tài chính và chi phí quản lý là các khoản chi phí lãi vay.
Chi phí cho nhân viên.
Do đó, cổ phiếu APC đã bị HOSE đưa vào diện không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ từ ngày 16 tháng 3.
Trên thị trường chứng khoán, giá cổ phiếu APC bắt đầu giảm từ đầu tháng 12 năm 2022.
Từ mức trên 15 đồng mỗi cổ phiếu.
Hiện tại giá cổ phiếu APC giao dịch chỉ còn 13.300 đồng mỗi cổ phiếu, tương ứng giảm hơn 12%.
Thị trường chứng khoán mở phiên đầu tuần ngày 20 tháng 3 với sắc đỏ bao trùm.
Phá vỡ biên độ dao động hẹp kéo dài 7 phiên vừa qua khi áp lực bán hạ giá dâng cao.
Và VN Index lao dốc suốt cả phiên, chốt ở mức thấp nhất.
Là giảm 20 so với tham chiếu và đây là mức giảm mạnh nhất trong 15 phiên.
Trong phiên nhóm Blue Chip tạo sức ép lên thị trường lớn nhất.
Khi VN30 Index giảm 1,76% với hai mã tăng trên 27 mã giảm.
Mid cap giảm 1,16%, Small cap giảm 0,75.
Dẫn đầu là VIC giảm 4,5%, VCB giảm 4,5%, CTG giảm 3,4%, BID giảm 2,2.
MSM giảm 2%. Không mấy bất ngờ khi cổ phiếu tài chính và bất động sản đang giảm nhiều nhất.
Chỉ số VNFin giảm 1,87%, VNReal giảm 1,48%.
Đà giảm cũng khiến nhóm có thanh khoản lớn, giá giảm sâu.
Khi SSI giao dịch lớn nhất thị trường với 180,8 tỷ đồng, giá giảm tới 2,2.
STB giao dịch 150,7 tỷ giá giảm 2%. Đáng chú ý, khối ngoại hôm nay quay lại bán ròng.
Nhưng đặt ra thách thức cho doanh nghiệp kinh doanh và các nhà cung cấp thích ứng với xu hướng số này.
Trong xu hướng doanh nghiệp F&B và nhà cung cấp nguyên liệu tìm cách tiết kiệm chi phí tối đa.
Thì công cụ số đang phát huy hiệu quả.
Đơn cử như đội ngũ chúng tôi nhận thấy có nhiều công đoạn nhà hàng làm mỗi ngày.
Như theo dõi tồn kho, đặt nguyên liệu, kiểm tra nguyên liệu, xuất hóa đơn nhập hàng.
Sẽ dễ phát sinh những lãng phí, đặc biệt với công ty có chuỗi cửa hàng.
Do đó, xu hướng số hóa ngành F&B năm 2022 đang có sự tham gia của công ty giải pháp công nghệ.
Từ đó theo dõi được dòng tiền phân bổ trong việc nhập hàng, xuất hàng tồn kho, tối ưu chi phí vận hành.
Quan sát chuyển động thị trường F&B trong quý tư năm 2022 và đặc biệt 2 tháng cuối năm.
ipost vn cho thấy dấu hiệu khác biệt so với những năm trước.
Bởi quý tư luôn là thời điểm bùng nổ về số lượng cửa hàng mở mới cũng như tần suất ăn uống của thực khách.
Tuy nhiên, quý tư vừa rồi cho thấy dấu hiệu ngược lại.
Khi tinh gọn số lượng quán ăn, nhà hàng thì kênh trực tuyến là giải pháp bắt buộc để quản lý vận hành.
Cũng như đưa thức ăn thức uống đến khách hàng.
Số hóa vận hành F&B sẽ càng cần của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khi các giải pháp trở nên linh hoạt, có các gói sản phẩm vừa túi tiền khi áp dụng.
Ngày nay, việc tuyển nhân sự giỏi trong ngành F&B không dễ dàng.
Nên có sự hỗ trợ từ công cụ số sẽ phải được cân nhắc.
Và quan trọng hơn là doanh nghiệp nên nhìn nhận quá trình số hóa này không quá tốn kém.
Có thể tiếp cận được với nguồn lực hiện có.
Đơn vị VDSC nhận định.
Điểm sáng của ngành F&B trong nước năm 2022.
Là giá nguyên liệu đầu vào đang trên đà giảm.
Trước tác động chung của kinh tế toàn cầu.
Các nhà cung cấp cạnh tranh nhau bằng mức giá giảm.
Ngoài ra, do biến động giá đầu ra của ngành có độ trễ so với biến động của chi phí đầu vào.
VDSC kỳ vọng các công ty F&B Việt Nam sẽ được hưởng mức giá bán trung bình cao hơn năm 2023.
sau khi trải qua đợt lãm phát chi phí đầu vào giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Doanh thu ngành F&B tại Việt Nam năm 2000.
Dự kiến tăng trưởng 18%, đạt hơn 700.000 tỷ đồng.